Nhân kỷ niệm ngày thành lập ASEAN mùng 8 tháng 8 năm 1967, mùng 8 tháng 8 năm 2000.
Tại trụ sở Bộ Ngoại giao đã diễn ra lễ thượng cờ ASEAN.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Cùng các đại diện các bộ, ban ngành và các vị đại sứ, đại biện các nước ASEAN.
Và đối tác của ASEAN tại Hà Nội đã tham dự buổi lễ.
Phát biểu tại lễ thượng cờ, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh nhấn mạnh.
Nhìn lại chặng đường 51 năm qua, ASEAN đã phấn đấu đạt được các mục tiêu chung đề ra.
Từ khi thành lập và đạt nhiều thành tiệu quan trọng vì lợi ích của người dân.
Cộng đồng ASEAN với trên 630 triệu dân đã ngày càng phát triển ổn định.
Tiếng nói mở rộng hơn với các nước lớn.
Với Việt Nam, hợp tác ASEAN là một trong những ưu tiên hàng đầu của chính sách đối ngoại.
Việt Nam nghiêm túc thực.
Thi các cam kết hội nhập và hợp tác cùng các nước thành viên.
Hiện thực hóa các mục tiêu cao cả của cộng đồng ASEAN.
Thành công của ASEAN có được là nhờ việc ASEAN luôn coi trọng sự đoàn kết và phồn vinh chung.
Sự khoan dung và hài hòa lợi ích trong tập thể.
Việc ASEAN tiếp tục nỗ lực thực hiện tầm nhìn ASEAN hai nghìn
Củng cố và làm sâu sắc hơn nữa các liên kết ASEAN.
Xây dựng một cộng đồng ASEAN vận hành theo luật lệ là hướng đi bảo đảm tốt nhất quyền và lợi ích cho người dân.
Vì một cộng đồng khu vực có vai trò, đóng góp tích cực trong cộng đồng toàn cầu.